Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 10, Quốc hội đã nghe Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày báo cáo kết quả thực hiện ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Kết quả thực hiện kế hoạch tài chính 5 năm quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu.
dự kiến kế hoạch tài chính năm năm quốc gia giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Năm 2020, Chính phủ đã thực hiện nhiều biện pháp chỉ đạo quyết liệt để đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công.
Tuy nhiên, tiến độ giải ngân vốn đầu tư công chậm, đặc biệt là vốn ODA.
Lần đầu tiên một số bộ ngành trả lại vốn ODA được giao.
Bội chi ngân sách nhà nước năm 2020 ước tăng 1,55% so với dự toán.
Về việc đề nghị chưa điều chỉnh tiền lương cơ sở và điều chỉnh chuẩn nghèo trong năm hai nghìn hai mươi.
Để tập trung dành nguồn lực phòng chống dịch bệnh covid.
19 và một.
Số vấn đề cấp bách khác, đa số ý kiến Ủy ban Tài chính Ngân sách đã cơ bản đồng ý với đề nghị của Chính phủ.